Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự, chiếc ô tô mới chuyển từ nhà máy sản xuất về đang lưu thông đến cửa hàng thì xảy ra va chạm mạnh với xe máy chở ba thiếu niên, khiến cho hai nạn nhân tử vong.
Đó là vụ việc xảy ra vào trưa ngày 11 tháng 9 tại tỉnh Gia Lai.
Cụ thể, chiếc xe ô tô con mới chuyển từ nhà máy về chưa có biển số do Trương Văn Trung, chú tỉnh Hà Tĩnh điều khiển về cửa hàng.
Khi đến ngã ba Lê Duẩn, Nguyễn Tuân, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã xảy ra va chạm với xe máy do Sco Dương.
Sinh năm 2009 điều khiển chở sau hai em trai đang rẽ sang đường. Vụ va chạm đã làm cả ba người ngồi trên xe máy bị thương nặng.
Đến 17 giờ cùng ngày, hai nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Bước đầu xác định Trương Văn Trung điều khiển xe ô tô không chú ý quan sát, không giảm tốc độ khi qua nơi đường bộ giao nhau.
Cơ Do Dương chưa đủ tuổi điều khiển xe máy tham gia giao thông, chuyển hướng không nhường đường cho xe đi ngược chiều.